Huyện Mê Linh, Hà Nội phong tỏa tạm thời công ty Chuyên Phun, khu công nghiệp Quang Minh sau khi ghi nhận 12 trường hợp F0 và một số trường hợp test nhanh dương tính.
Thông tin trên được ông Lê Văn Khương, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Mê Linh, Hà Nội xác nhận với Tuổi Trẻ Online trưa ngày 22 tháng 11.
Theo ông Khương, trước đó trong quá trình xét nghiệm cho các công nhân ở khu công nghiệp Quang Minh, ngành y tế phát hiện một số trường hợp công nhân làm tại công ty Chunfun test nhanh dương tính với SARS-CoV-2.
Sau đó, ngành y tế đã lấy mẫu xét nghiệm PCR cho các công nhân này và những người liên quan. Đến trưa nay đã có kết quả 12 trường hợp F0 và đang tiếp tục xét nghiệm khẳng định một số trường hợp khác.
Huyện đã yêu cầu tạm thời phong tỏa, tạm dừng hoạt động toàn bộ công ty để tiến hành phun khử khuẩn.
Sau khi kết quả xét nghiệm khẳng định toàn bộ thì huyện sẽ truy vết, đánh giá tình hình để quyết định việc hoạt động của công ty, ông Khương cho biết thêm.
Hiện, Ủy ban nhân dân huyện Mê Linh cũng đang làm thông báo gửi đến các địa phương để tiến hành rà soát trường hợp tiếp xúc, bóc tách ngăn chặn F khỏi cộng đồng.
Do công nhân công ty ở nhiều nơi khác nhau nên Ủy ban nhân dân huyện Mê Linh đang làm thông báo gửi đến các địa phương để tiến hành rà soát trường hợp tiếp xúc, bóc tách F0 khỏi cộng đồng.
Địa phương đã đưa khoảng 70 F1 đi cách ly tập trung và gửi văn bản thông báo tới các địa phương có người lao động cư trú để phối hợp phòng chống dịch.
Hiện nay công ty đang có 20 người ở tại chỗ để điều hành.
Được biết, công ty Chunfun có vốn 100% của Đài Loan, quy mô 320 công nhân.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Chunfun và tên đăng ký là công ty trách nhiệm hữu hạn Chunfun đã hoạt động hơn 17 năm trong lĩnh vực kinh tế sản xuất phụ tùng và bộ phận phụ trợ cho xe cơ động.
Sáng ngày 22 tháng 11, Trung tâm Y tế huyện Quốc Oai cũng phát đi thông báo khẩn.
Yêu cầu người làm việc tại các công ty OneTech, công ty Vinh Quang và công ty Venery đều thuộc khu công nghiệp Thạch Thất, Quốc Oai khẩn trương khai báo y tế.
Theo Trung tâm Y tế Quốc Oai, có 11 trường hợp làm việc tại ba công ty trên địa bàn huyện vừa có kết quả dương tính với test nhanh COVID-19.
Trong đó, công ty Onetech có 8 trường hợp, công ty Vinh Quang 2 trường hợp và công ty Venery một trường hợp.

Ba công ty trên có khoảng hơn 400 người thường trú trên địa bàn huyện Quốc Oai.
Trung tâm y tế huyện đã phối hợp với công an thị trấn Quốc Oai dừng mọi hoạt động sản xuất, phong tỏa tạm thời với ba công ty trên để điều tra.
Ra soát các trường hợp có liên quan, chờ kết quả khẳng định PCR của các trường hợp trên.
Theo Y tế Hà Nội, cộng dồn số F trong đợt dịch thứ tư từ ngày 29 tháng 4 đến tối ngày 21 tháng 11 là 7.726 ca.
Trong đó số f ghi nhận trong cộng đồng là 2 852 ca.
Trong ngày 21 tháng 11, trên địa bàn Hà Nội.
Đã ghi nhận thêm 218 ca dương tính với SARS-CoV-2, trong đó có 100 ca cộng đồng.
Mặc dù triển khai nhiều biện pháp phòng dịch và đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng.
Nhưng nhiều địa phương trên cả nước vẫn ghi nhận số ca nhiễm cao, khoảng 1/2 là F cộng đồng.
Nhiều địa phương đã tiếp tục siết chặt một số hoạt động trên địa bàn, xây dựng thêm kịch bản để ứng phó với diễn biến dịch.
Trong ngày 21 tháng 11, cả nước đã ghi nhận 9.882 ca f mới tại 57 địa phương.
Trong đó 5.361 ca trong cộng đồng.
Chiếm tỷ lệ hơn 54%.
Thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang là điểm nóng nhất của cả nước.
Dù địa phương này đã chuyển sang chủ trương thích ứng an toàn, linh hoạt.
Kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín theo nghị quyết của chính phủ.
Tuy nhiên, do thành phố là đầu mối giao thương và lao động, mầm bệnh trong cộng đồng vẫn ở mức cao.
Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục ghi nhận số lượng F mới và tỷ lệ tử vong cao nhất cả nước.
Đáng lo ngại, khoảng 2 tuần gần đây, số ca bệnh mới tại thành phố đang tăng trở lại.
Trung bình trên 1 ca trên một ngày.
Ngành y tế tp hcm đã chuẩn bị sẵn sàng nhiều kịch bản để ứng phó với diễn biến dịch.
Thành phố cũng đang tăng cường thêm thuốc để cấp cho các f tại nhà.
Kích hoạt hệ thống chăm sóc, tư vấn cho f và kéo giảm tỷ lệ tử vong ở mức thấp nhất.
Diễn biến dịch COVID-19 tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu và Tây Ninh thời gian qua khiến nhiều người lo ngại.
Liên tiếp 5 ngày, hai địa phương này luôn nằm trong nhóm 10 tỉnh có số lượng F cao nhất cả nước.
Theo đánh giá của Ủy ban nhân dân tỉnh Tây Ninh, thời gian gần đây, số ca F0 tăng cao trong cộng đồng.
Các khu công nghiệp chỉ trong vòng 5 ngày, Tây Ninh đã có 2.512 ca mắc.
Từ giờ ngày 22 tháng 11, địa phương này đã tạm dừng nhiều hoạt động kinh doanh, dịch vụ tập trung đông người.
Trong khi đó, số ca mắc mới ghi nhận ngoài cộng đồng tại Bà Rịa Vũng Tàu không ngừng tăng nhanh trong nhiều tuần qua.
Theo báo cáo của Bộ Y tế, ngày 21 tháng 11, trong vòng 24 giờ, tỉnh này đã ghi nhận 541 ca mắc mới.
Nhưng có đến 430.
trong ba mươi trường hợp ngoài cộng đồng chiếm tỷ lệ hơn bảy mươi chín
Đánh giá của lãnh đạo tỉnh, dịch tiềm ẩn và lây lan trong dân cư, nhiều ổ dịch lớn tập trung tại các chợ.
Cảng cá, khu công nghiệp, phòng trọ.
Tỉnh này không đặt mục tiêu tách F ra khỏi cộng đồng nhưng phải kéo giảm tối đa số ca mắc, kiểm soát dịch để tiến tới mở cửa.
Cần Thơ là tỉnh có số lượng f tăng nhanh trong nhiều ngày qua.
Công văn mới nhất của Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ cũng nêu tình hình dịch bệnh trên địa bàn thành phố phức tạp.
Một số ca mắc mới tăng cao, trung bình các quận huyện đều ghi nhận trên 100 ca f mỗi ngày.
Số lượng F tăng đột biến, hệ thống y tế Cần Thơ đối mặt với tình trạng quá tải.
Các bệnh viện tầng 1 đã phải bố trí thêm giường cao hơn công suất để tiếp nhận bệnh nhân.
Từ ngày 20 tháng 11, Ban chỉ đạo tỉnh đã thông qua điều trị F tại nhà.
Chăm sóc qua trạm y tế lưu động để giảm tải cho hệ thống điều trị.
Đồng Tháp hiện có đến 14 xã thuộc vùng đỏ cấp độ 4 nguy cơ rất cao.
Hôm qua, tỉnh này đứng thứ 5 cả nước về số lượng F, chỉ sau thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai.
Bà Rịa Vũng Tàu với 508 ca, trong đó có 178 ca cộng đồng.
tính đến ngày hai mươi một tháng mười một tỉnh này đã tiêm được một tám trăm năm mươi tám bốn trăm linh
1.858.482 liều vaccine phòng covid mười chín, mũi một đạt tỷ lệ 90,72% dân số, mũi hai đạt sáu mươi.
Cấp độ dịch trên toàn tỉnh Bạc Liêu vẫn ở mức nguy cơ cao.
Trong ngày 21 tháng 11, toàn tỉnh có 356 ca f dương tính, số ca nhiễm tại cộng đồng là 201 ca.
Lãnh đạo tỉnh Bạc Liêu tiếp tục ban hành quy định tạm thời thắt chặt một số hoạt động không tập trung trên 10 người.
Ngoài phạm vi công sở, cơ sở y tế, điểm lấy mẫu xét nghiệm covid mười chín, cơ sở sản xuất, kinh doanh.
Áp giờ giới nghiêm từ 20 giờ hôm trước đến 4 giờ hôm sau.
An Giang là một trong những địa phương nóng tại miền Tây với số lượng ca nhiễm liên tục cao.
Gần đây, tổng số ca mắc có chiều hướng giảm, tuy nhiên số ca f cộng đồng vẫn ở mức cao.
Tính đến ngày 21 tháng 11, tỷ lệ người trên 18 tuổi đã tiêm mũi một vaccine ở An Giang đạt trên.
95,67%, tỷ lệ mũi hai là 76,46%.
Tương tự, số ca mắc tại Tiền Giang cũng có sự suy giảm.
Trong đó 143 ca f tại ngày 21 tháng 11 có 117 ca trong khu cách ly và 26 ca phát hiện trong cộng đồng.
Những ngày qua, số ca mắc covid mười chín tại tỉnh Bến Tre cũng tăng nhanh.
Số ca trong ngày đều ghi nhận ở ba con số.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tại tỉnh Bến Tre nhận định khu công nghiệp là nơi có nguy cơ bùng phát dịch rất lớn.
Ngành y tế tỉnh đang phối hợp với các khu công nghiệp để triển khai giải pháp phù hợp với hy vọng khắc phục.
Kiềm chế được f xuất hiện tại đây.
Tính đến nay, các tỉnh khu vực tỉnh Tây Nam Bộ đang áp dụng giải pháp cách ly.
Điều trị f tại nhà gồm Trà Vinh, Cà Mau, Long An, An Giang, một số địa phương trong tỉnh Đồng Tháp, Kiên Giang, Cần Thơ.
Hà Nội chuẩn bị kịch bản 1.000 ca mắc.
Kịch bản này lãnh đạo thành phố đã giao cho Sở Y tế và các đơn vị xây dựng tại cuộc họp.
Với ban chỉ đạo các sở ngành quận huyện thị xã về các giải pháp phòng chống dịch vào ngày 20 tháng 11.
Trong khoảng một tháng nay, số ca dương tính với SARS-CoV-2.
Tại thành phố Hà Nội tiếp tục tăng nhanh với nhiều ổ dịch phức tạp.
Địa phương này có bộ bao phủ vaccine ở mức độ cao song song với tỷ lệ tiêm chủng mũi hai.
Cho người trên 50 tuổi ở mức 77,2, yêu cầu tối thiểu là 80.
Hà Nội vẫn kiên trì áp dụng giải pháp chống dịch giai đoạn trước là cách ly tập trung.
áp dụng tại bốn quận lõi và điều trị f tại các cơ sở y tế
Quận lõi và điều trị f tại các cơ sở y tế.